Thưa quý vị, nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và phu nhân.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Võ Văn Thưởng và phu nhân, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình và phu nhân sẽ thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 12.
chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam và phu nhân sẽ tham cấp nhà nước đến cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam từ ngày mười hai đến ngày mười ba tháng mười hai
Hai bên diễn ra thường xuyên, trao đổi giữa các bộ ngành, địa phương duy trì chặt chẽ, hợp tác trên các lĩnh vực tiếp tục đi vào chiều sâu, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân hai nước.
Ông Uông Văn Bân cho rằng Việt Nam và Trung Quốc đều là nước xã hội chủ nghĩa, đều đang thúc đẩy sự nghiệp đổi mới và cải cách phù hợp với tình hình của mỗi nước.
Việc tăng cường đoàn kết hữu nghị và làm sâu sắc hơn hợp tác cùng có lợi, phù hợp với lợi ích của cả hai bên, có lợi cho việc duy trì hòa bình, ổn định và thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới.
Các nguồn tin an ninh Palestine cho biết trong ngày hôm qua, máy bay chiến đấu của Israel đã phá hủy đền thờ Hồi giáo lâu đời nhất và lớn nhất ở dải Gaza.
Đây là đền thờ được xây dựng cách đây hơn 1.400 năm với diện tích khoảng 4.100 m2.
Al-Omari, đền thờ Hồi giáo lớn nhất và lâu đời nhất ở dải Gaza, đã bị phá hủy trên diện rộng trong các cuộc tấn công của Israel.
Phong trào Hồi giáo Hamas ở Gaza đã lên án các cuộc tấn công của Israel, đồng thời lưu ý cho đến nay, quân đội Israel đã phá hủy 104 đền thờ Hồi giáo trên khắp dải Gaza.
Trong một diễn biến khác cùng ngày, lực lượng phòng vệ Israel thông báo đã tấn công vào hơn 450 mục tiêu ở dải Gaza, bao gồm các khu quân sự, trạm quan sát và kho vũ khí.
Lực lượng Hamas đã lên tiếng kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tìm giải pháp nhằm chấm dứt cuộc chiến tàn khốc ở Gaza, vốn đang khiến hơn 17.400 người Palestine thiệt mạng sau hơn 2 tháng giao tranh.
Tuyên bố của Văn phòng truyền thông Hamas nêu rõ, phong trào này kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, cộng đồng quốc tế và tất cả các quốc gia trên thế giới chấm dứt cuộc chiến tàn khốc hiện nay và cứu giải Gaza trước khi quá muộn.
Hamas đưa ra tuyên bố trên ngay trước khi Hội đồng Bảo an tiến hành bỏ phiếu về dự thảo nghị quyết.
Ngừng bắn nhân đạo ở dải Gaza. Regrettably, and in the face of untold misery, this Council is unable to demand a humanitarian ceasefire. Nghị quyết do các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE soạn thảo và đã nhận được sự tán thành của 13 trong tổng số 15 thành viên của Hội đồng Bảo an.
Hai thành viên còn lại là Mỹ bỏ phiếu chống và Anh bỏ phiếu trắng. Let me be clear.
UAE đã bày tỏ sự thất vọng trước kết quả trên và lấy làm tiếc về việc Hội đồng Bảo an đã không thể thông qua nghị quyết yêu cầu ngừng bắn nhân đạo ngay lập tức tại dải Gaza.
Đại sứ quán Mỹ ở Baghdad đã kêu gọi chính phủ Iraq thực hiện các biện pháp nhằm bảo vệ nhân viên của phái.
Bộ này sau vụ tấn công bằng rocket nhằm vào đại sứ quán Mỹ trong vùng xanh ở trung tâm thủ đô của Baghdad, Iraq sáng qua.
Người phát ngôn Đại sứ quán Mỹ nhấn mạnh chính phủ Iraq cần phải bảo vệ nhân viên ngoại giao của Mỹ, nhân viên của đối tác liên minh và các cơ sở hạ tầng phục vụ công việc của đại sứ quán.
Theo thông báo này, đã xảy ra hai loạt tấn công bằng rocket nhằm vào khu phức hợp Đại sứ quán Mỹ ở Baghdad vào khoảng 4 giờ 15 phút ngày hôm qua theo giờ địa phương.
Trong khi đó, một quan chức Mỹ cho biết vụ tấn công phóng loạt rocket này nhằm vào các lực lượng của Mỹ và liên minh ở gần căn cứ Union 3 và khu phức hợp Đại sứ quán Mỹ ở Baghdad. Tuy nhiên, chưa có báo cáo về thương vong sau vụ việc.
Và đây là lần đầu tiên Đại sứ quán Mỹ ở Baghdad hứng chịu tấn công bằng rocket kể từ khi xảy ra cuộc xung đột giữa phong trào Hồi giáo Hamas và Israel vào hôm 7 tháng 10.
Hiện chưa có nhóm nào nhận trách nhiệm đứng sau vụ việc trên.
Các nhà đàm phán của Liên minh châu Âu EU đã đạt được thỏa thuận về các quy tắc trí tuệ nhân tạo toàn diện đầu tiên trên thế giới, mở đường cho việc giám sát pháp lý đối với công nghệ được sử dụng trong các dịch vụ AI phổ biến như là ChatGPT.
Sau 36 giờ tranh luận tại Bruxelles, các nhà đàm phán đã đưa ra những quy tắc về cách sử dụng AI ở châu Âu, điều mà họ gọi là đạo luật AI và cho rằng nó sẽ không ảnh hưởng đến sự phát triển của lĩnh vực này.
Như vậy, đạo luật AI của EU đã gấp rút được thống nhất, cũng nhanh như sự bùng nổ với tốc độ chóng mặt của các mô hình AI như chatbot, ChatGPT kể từ cuối năm 2022.
Mặc dù thừa nhận sự tiến bộ và hữu ích của các mô hình AI, song các nhà phê bình vẫn lo ngại về việc công nghệ này có thể dễ dàng bị lạm dụng nhằm phục vụ cho các mục đích xấu.
Ủy ban châu Âu lần đầu đề xuất luật này vào năm 2021. Nó vẫn cần phải được các quốc gia thành viên chính thức thông qua, nhưng thỏa thuận chính trị hôm thứ Sáu được coi là rào cản đáng kể cuối cùng. Bên cạnh.
Các quốc gia và khu vực khác cũng đã và đang gấp rút ban hành các điều luật hoặc quy định về sử dụng AI.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cam kết rằng nhà thờ Đức Bà ở thủ đô Paris sẽ được hoàn tất phục dựng đúng theo kế hoạch vào ngày 8 tháng 12 năm 2024.
Tuyên bố trên được nhà lãnh đạo Pháp đưa ra trong chuyến thăm nhà thờ Đức Bà và thị sát công tác trùng tu sau khi vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra vào ngày 15 tháng 4 năm 2000.
Đã phá hủy nhiều phần quan trọng của địa điểm lịch sử này.
Việc khôi phục công trình kiến trúc được Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa thuộc Liên Hợp Quốc UNESCO công nhận là di sản thế giới đã gặp nhiều trở ngại.
Ban đầu, Tổng thống Macron cam kết sẽ khôi phục nhà thờ Đức Bà trong vòng 5 năm để kịp mở cửa trở lại địa điểm này trong thời gian Paris đăng cai Olympic mùa hè 2024.
Tuy nhiên, mốc thời gian này đã bị hủy bỏ do việc thi công phải lùi lại nhiều tháng để nhường chỗ cho các nỗ.
Lực khử nhiễm độc chì sau khi hơn 300 tấn chì từ mái nhà thờ tan chảy trong vụ hỏa hoạn.
Sau đó, các yếu tố về thời tiết cũng như lệnh phong tỏa để phòng chống dịch COVID-19 cũng làm gián đoạn công tác trùng tu nhà thờ.
Ở thời điểm hiện tại, ngọn tháp mới của nhà thờ Đức Bà đã cơ bản được hoàn thiện.
Công trình này dự kiến sẽ được hoàn tất khi Kinh đô Ánh sáng đăng cai Olympic 2024.
Hiện cơ quan chức năng Pháp vẫn đang tiến hành điều tra nhằm xác định nguyên nhân gây hỏa hoạn.
Theo kết luận sơ bộ, đây có thể là một vụ tai nạn do sự cố điện hoặc ai đó đã vứt tàn thuốc bất cẩn.
Từ ngày 11 tháng 12 tới đây, Trung Quốc sẽ giảm 25% lệ phí thị thực cho công dân một số quốc gia.
Trong đó có Thái Lan, Nhật Bản, Mexico, Việt Nam và Philippines, thông báo vừa được Bộ Ngoại giao Trung Quốc công bố.
Nhiều đại sứ quán và lãnh sự quán Trung Quốc trên khắp thế giới sẽ thực hiện chính sách tạm thời.
Giảm lệ phí visa còn bằng 75% so với mức hiện tại.
Thời gian áp dụng là từ ngày 11 tháng 12 năm 2023 đến ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Đây được coi là giải pháp mới nhất được chính phủ Trung Quốc tiến hành nhằm thúc đẩy ngành du lịch nước này.
Các cơ quan ngoại giao và lãnh sự địa phương của Trung Quốc sẵn sàng cung cấp thêm thông tin chi tiết.
Đồng thời tiếp tục tối ưu hóa thị thực và quy trình nhập cảnh.
Áp dụng nhiều chính sách thuận lợi cho người nước ngoài để tăng cường quan hệ với các quốc gia trên thế giới.
Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc dự báo là nhiều khu vực thuộc miền Bắc, miền Trung và miền Đông của nước này.
Sẽ hứng chịu hai đợt tuyết và mưa lớn trong những ngày tới, khiến nhiệt độ tiếp tục giảm đáng kể.
Theo đó, trong các ngày mùng 10 và 11 tháng 12, miền Bắc của Trung Quốc và các khu vực giữa sông Hoàng Hà và Hoài Hà.
Sẽ chứng kiến đợt tuyết rơi lan rộng đầu tiên trong mùa đông năm nay.
Tuyết rơi dày chủ yếu ở các tỉnh Sơn Tây, Hà Bắc và Hà Nam.
Lượng tuyết có thể gần bằng hoặc là ngang bằng mức cao lịch sử.
Từng được ghi nhận ở thời điểm này trong các mùa đông trước.
Trong khi đó, đợt mưa và tuyết thứ hai dự báo sẽ diễn ra từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 12.
Giới chuyên gia khuyến cáo các khu vực được dự báo trên cần phải tăng cường phòng ngừa.
Những tác động bất lợi đối với giao thông, nguồn cung năng lượng cũng như lĩnh vực nông nghiệp và chăn nuôi.
Cần phải làm gì với những chiếc xăm lốp cũ bỏ đi?
Phát sinh mỗi lần sửa chữa vẫn luôn là vấn đề đau đầu của ngành sản xuất xe đạp.
Do có tạp chất mà xăm lốp rất khó tái chế và thường được xử lý như là rác đốt được.
Các loại phụ tùng xe đạp khác như là phanh, van hay là nan hoa cũng hầu như là không thể tái chế, tái sử dụng.
Là một người yêu thích xe đạp và không thể chỉ đứng nhìn những vật dụng đó bị vứt bỏ.
Một nghệ nhân tại thành phố Odawara của Nhật Bản đã tận dụng phụ tùng xe cũ.
Để sáng tạo ra những sản phẩm tái chế độc đáo, tạo ra cho chúng một vòng đời mới.
Và câu chuyện này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay.
Từ sáng sớm, ông Yamamoto Atsushi đã tìm đến cửa hàng xe đạp.
Thế nhưng mục đích của ông không phải là mua xe đạp mới, mà là lấy những săm lốp cũ này.
Ông sẽ tái chế chúng thành những phụ kiện và sản phẩm khác.
Xăm lốp xe đạp cũ thường không được tái sử dụng vì chi phí tốn kém.
Cao su rất ít mà bên trong lại nhiều sợi.
Sẽ rất tuyệt vời nếu thứ vốn sẽ bị vứt đi có thể được tái sinh thành sản phẩm mới và tiếp tục sử dụng trong thời gian dài.
Ông Yamamoto cải tạo một phòng trong nhà mình thành xưởng chế tác sản phẩm.
Các công đoạn bắt đầu từ xử lý thô, vệ sinh sạch bụi bẩn và vụn cao su còn sót lại.
Tiếp đó, ông may gắn hai cạnh của song lại thành từng dải dài, cắt gọt và thêm một lớp lót bằng vải nỉ.
Thành phẩm là một chiếc túi xách độc nhất vô nhị, không giống với bất kỳ chiếc nào khác.
Trước đó tôi đã cắt sạch một nửa, do đó giờ tôi có thể may nối vào đoạn đã cắt.
Nửa trên vẫn là ống xoăn tròn ban đầu.
Tôi đã phải thử rất nhiều cách khác nhau, phải có định hình trước trong đầu rồi mới bắt tay vào chế tác.
Đó cũng chính là khoảnh khắc tuyệt vời nhất. 잠시.
Chiếc túi làm từ ba chiếc săm xe đạp bỏ đi này có giá khoảng 120 đô la Mỹ và rất được ưa chuộng.
Từ thời còn là sinh viên, ông Yamamoto đã có sở thích đi xe đạp.
Bởi cảm giác di chuyển chậm, có thể tận hưởng từng khung cảnh xung quanh.
Ngay cả sau khi bắt đầu làm việc cho một hãng may mặc, ông vẫn dành thời gian ghé thăm các cửa hàng xe đạp.
Tại đó, ông đã phát hiện ra các thùng phế liệu bị bỏ quên trong một góc cửa hàng.
Năm 35 tuổi, ông quyết định xin nghỉ việc và lập nên thương hiệu đồ tái chế, tận dụng phụ tùng xe đạp bỏ đi.
Mục tiêu là làm ra những sản phẩm hoàn toàn thủ công, tỉ mỉ, chứa đựng thời gian và công sức của người nghệ nhân.
Thay vì mất thời gian làm sạch, mua vật liệu mới về làm sản phẩm rõ ràng là nhanh hơn, sạch hơn và rẻ hơn.
Thế nhưng kinh doanh như vậy thì hiệu quả, song lại rất nhàm chán.
Dùng vật liệu đã qua sử dụng sẽ tạo được những đặc điểm và dấu ấn riêng, thú vị hơn nhiều.
Thanh móc treo gắn tường này được tái chế từ tay phanh xe đạp.
Với kiểu dáng độc đáo, sản phẩm được rất nhiều khách hàng ưa thích.
Chiếc ghim thiệp trang trí này cũng vậy, nó được làm từ xích và nan hoa xe bỏ đi.
Cả van xe đạp cũng có thể dùng làm móc treo chìa khóa.
Phiên chợ trong khuôn viên ngôi đền gần Tokyo này là nơi ông Yamamoto thường bày bán các sản phẩm.
Không ít du khách đến mua sắm bị cuốn hút bởi những sáng tạo độc đáo của ông.
Nan hoa cũ, gãy hỏng, từng là một phần của chiếc xe đạp mình yêu thích.
Giờ được tái sinh thành móc treo chìa khóa đeo bên hông, có thể tiếp tục sử dụng. Cảm giác thật tuyệt vời.
Giống như việc tỉ mỉ chế tác thủ công từng công đoạn mà ít dùng đến máy móc.
Ông Yamamoto hy vọng các tác phẩm của mình sẽ góp phần truyền đi thông điệp về sống chậm lại.
Cảm nhận nhiều hơn và trân quý mỗi món đồ chúng ta đã sử dụng.
Cuộc sống đôi lúc dường như diễn ra quá nhanh, ai ai cũng tìm kiếm những điều mới mẻ.
Còn tôi lại cho rằng những gì chúng ta đã có lẽ ra là đủ.
xe đạp di chuyển chậm nhưng chỉ cần tiếp tục đạp

Thì sẽ luôn chuyển động. Ta có thể cảm nhận rõ ràng điều đó.
Với tôi, cuộc sống cũng như vậy.
Bằng nỗ lực của mình, chúng ta tiến lên phía trước từng chút một thì cuối cùng cũng sẽ đến.